Quản lý, 18 công chức lao động hợp đồng. Ngoài ra, tập thể lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn cũng đã tổ chức kiểm điểm đối với tập thể lãnh đạo huyện các nhiệm kỳ 2006-2011, 2011-2016, 2016-2021. Đặc biệt, cá nhân các chủ tịch, phó chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện của ba nhiệm kỳ trên đều bị xem xét kiểm điểm và thi hành kỷ luật. Quảng Ngãi triệt phá cơ sở sản xuất hàng trăm nghìn lít dầu DO giả.
Lực lượng công an đã bắt ông Bùi Đình Trương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Đình Trương ở huyện Sơn Tịnh.
Ông Nguyễn Minh Hiệp ở quận Nam Từ Liêm, Hà Nội và Nguyễn Thanh Phong ở thành phố Cần Thơ.
Các đối tượng khai nhận từ năm 2018 đến nay, Nguyễn Minh Hiệp đã móc nối mua bán dầu giả với công ty của Bùi Đình Trương.
Trên 100 chuyến hàng với số lượng trên 300.000 lít dầu với giá từ 12.000 đồng đến 13.400 đồng một lít với số tiền hàng tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn phối hợp với đơn vị nghiệp vụ tiếp tục điều tra mở rộng.
Đối với những cửa hàng xăng dầu trên cả nước đã mua lại dầu giả của Bùi Đình Trương và Nguyễn Minh Hiệp.
Xác minh đối tượng tung tin công an bắt dân trong quán karaoke.
Theo đó, vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 9, Trung úy Nguyễn Trường Giang và Thượng sĩ Nguyễn Văn Sơn.
Công tác tại công an thị xã Kỳ Anh, dự liên hoan tại quán karaoke tại phường Sông Chí, thị xã Kỳ Anh.
Với một nhóm bạn của mình và tại đây nhóm của Giang đã mâu thuẫn với một nhóm khác.
Ngay sau đó nhóm này bỏ về và kéo khoảng 20 đối tượng khác đến quán karaoke để gây gổ và vây đánh nhóm của anh Giang.
Hậu quả làm Trung úy Nguyễn Trường Giang bị đánh chấn thương vùng đầu, còn Thượng sĩ Nguyễn Văn Sơn bị thương ở vùng trán.
Người dân địa phương đã điện báo công an thị xã Kỳ Anh đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Tuy nhiên nhóm đối tượng trên vẫn không dừng lại, tiếp tục truy đuổi hành hung lực lượng chức năng.
Vì vậy một chiến sĩ công an đã phải nổ súng đạn cao su chỉ thiên để giải tán đám đông, bảo đảm an ninh trật tự.
Sau đó có đối tượng đã lên mạng xã hội Facebook tung tin công an nổ súng vào người dân làm người dân bị thương phải nhập viện.
Theo Thượng tá Ngô Đức Ninh, đây là thông tin sai sự thật.
Không có người dân nào bị thương vì trúng đạn cao su bởi cán bộ chiến sĩ bắn chỉ thiên trong khi làm nhiệm vụ.
Bình Phước, hung thủ dùng súng truy sát vợ chồng anh trai ruột đã tự sát. Qua 2 ngày tổ chức truy xét khắp các địa bàn, vào trưa ngày 21 tháng 9, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Có đang lẩn trốn tại khu vực xã An Khương, huyện Hớn Quản. Ngay lập tức lực lượng cảnh sát hình sự và cảnh sát cơ động đã siết chặt vòng vây, chuẩn bị ập vào khống chế đối tượng. Phát hiện lực lượng công an bao vây, thấy không còn đường thoát, đối tượng Có đã dùng chính khẩu súng gây án mang theo, bắn vào đầu tự sát. Tại vị
Đối tượng tự sát, lực lượng công an đã thu được hai khẩu súng ngắn bắn đạn thể thao và 10 viên đạn.
Mặc dù được lực lượng công an đưa đi cấp cứu kịp thời tại bệnh viện gần nhất, tuy nhiên do vết thương quá nặng, đối tượng đã tử vong.
Hai nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam bị phạt 20 năm tù.
Tòa đã tuyên phạt 5 bị cáo gồm Lê Bạch Hồng, nguyên Thứ trưởng Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội.
Nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam 6 năm tù. Nguyễn Huy Ban, nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và Nguyễn Phước Tường, nguyên trưởng ban kế hoạch tài chính đều bị phạt 14 năm tù, Hoàng Hà 7 năm tù, Trần Tiến Vĩ 3 năm tù.
Cùng với tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trần Thị Thanh Thủy bị tuyên phạt 24 tháng tù treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bản án sơ thẩm nhận định Bảo hiểm xã hội Việt Nam là tổ chức sự nghiệp, không phải là tổ chức tài chính tín dụng.
Nên ALC 2 là tổ chức tín dụng phi ngân hàng, không được vay vốn của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Khi thực hiện đầu tư từ quỹ bảo hiểm xã hội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam không được phép cho ALC2 là tổ chức tín dụng phi ngân hàng vay vốn.
Việc Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho ALC 2 vay vốn là vi phạm quy định của pháp luật.
Các bị cáo trong vụ án có hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Về nguyên tắc phải bồi thường cho Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hội đồng xét xử xác định số tiền thiệt hại của vụ án là hơn 1.697 tỷ đồng.
Trong đó Agribank phải có trách nhiệm bồi thường cho Bảo hiểm xã hội Việt Nam số tiền hơn 862 tỷ đồng.
Số tiền còn lại là 835 tỷ đồng thuộc trách nhiệm của các bị cáo phải bồi thường do.
Đã có lỗi cố ý.
Đắk Lắk khởi tố đối tượng chém chết người đi đường.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Võ Tự, 72 tuổi.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 9 giờ ngày 31 tháng 8, không thấy vợ và con ở nhà.
Nên Y Biên đã đi đến nhiều nhà người quen ở trong buôn để tìm.
Y Biên thấy ông Võ Tự đang điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Mặc dù không quen biết, không mâu thuẫn, nhưng vì bực tức chuyện không tìm thấy vợ.
Nên Y Biên đã dùng cái cán cuốc đánh mạnh vào đầu khiến ông Tự ngã xuống đường nằm bất tỉnh.
Chưa dừng lại, Y Biên còn tiếp tục dùng phần lưỡi cuốc bổ liên tiếp nhiều nhát vào đầu ông Tự.
Rồi vác cuốc đi về nhà.
Tại cơ quan công an, Y Biên đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Hai nam thanh niên điều khiển xe máy.
Tổ công tác công an huyện Yên Thế khi đang làm nhiệm vụ.
Phát hiện hai nam thanh niên điều khiển xe máy theo hướng ngã tư Cầu Gồ, Phồn Xương, huyện Yên Thế, Bắc Giang.
Có dấu hiệu vi phạm quy định về an toàn giao thông nên tiến hành dùng phương tiện kiểm tra.
Khi Thượng úy Nguyễn Văn Tuấn ra hiệu lệnh dừng xe, lái xe không chấp hành hiệu lệnh.
Mà còn tăng ga lao thẳng vào cán bộ làm nhiệm vụ.
Hậu quả, Thượng úy Nguyễn Văn Tuấn bị đa chấn thương ở vùng đầu, đùi phải, mí mắt phải.
Hai thanh niên đi mô tô bị xây sắt nhẹ đang được điều trị tại trung tâm y tế huyện Yên Thế.
Hai thanh niên được xác định là Vũ Minh Hoàng sinh năm 2002 là người điều khiển phương tiện.
Và Nguyễn Văn Nghĩa sinh năm 2001, cùng chú tại thôn Chùa, xã Tân Hiệp, huyện Yên Thế, Bắc Giang.
Hiện cả hai đang là học sinh một trường trung cấp nghề trên địa bàn huyện và chưa có giấy phép lấy xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thế đã khám nghiệm hiện trường.
Thu thập các thông tin tài liệu liên quan để xử lý theo quy định.
Công an Hà Tĩnh công bố phá thành công chuyên án đánh bạc nghìn tỷ.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phát hiện hai tài khoản cá độ bóng đá cấp độ Supermaster, tài khoản siêu tổng đại lý.
Có tên G18 RQ 22 do hai đối tượng cộng cán chuyên nghiệp về cá độ bóng đá tại tỉnh Khánh Hòa quản lý.
Sau đó chia ra cấp cho các đối tượng trên địa bàn Hà Tĩnh và một số tỉnh khác có liên quan sử dụng.
Để tổ chức cá độ bóng đá trên trang web b88ag.com và các trang cá độ bóng đá là bóng88.com.
Cượcbanh88com. Tổng hai đường dây có 811 tài khoản.
Với sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ và sự phối hợp hiệu quả của các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa, Bình Định, Phú Yên, Tp hcm.
Ngày 26 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã đồng loạt bắt giữ 11 đối tượng.
Trong hai đường dây tại năm tỉnh khác nhau. Đặc biệt trong đó là bắt giữ các đối tượng Phạm Hải.
Chú tỉnh Khánh Hòa, cầm đầu giữ tài khoản cấp độ super của tài khoản G18.
Hồ Xuân Đạt cầm đầu đường dây RQ 22.
Lực lượng công an cũng đã bắt giữ đối tượng Lê Cảnh Bảo, chú tại tỉnh Khánh Hòa.
Chính là đối tượng cầm đầu của hai đường dây đánh bạc qua mạng liên tỉnh.
Khi đã cấp tài khoản cho Phạm Hải và Hồ Xuân Đạt để quản lý, điều hành hai đường dây cá độ bóng đá.
Ngày 31 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua đó xác định hai đường dây cá độ bóng đá trên đã hình thành và hoạt động từ khoảng tháng 10 năm 2018 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Trung bình số tiền giao dịch trong cá độ bóng đá của hai đường dây này mỗi tháng khoảng 500 tỷ đồng.
Tính lũy kế ước tính tổng số tiền giao dịch của hai tài khoản cá độ bóng đá trong hai đường dây này.
Từ khi hình thành đến khi bị bóc gỡ là hơn 3 tỷ đồng.
Tiếp tục mở rộng điều tra, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố 45 bị can.
Trong đó có 29 bị can giữ vai trò tổ chức, 16 bị can giữ vai trò con bạc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi bản tin tổng hợp tuần 4 tháng 9 của chúng tôi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo trên kênh ANTV.